Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 2 nhằm giải đáp những thắc mắc của báo chí liên quan về tình hình phát triển kinh tế xã hội trong tháng 2 năm 2020, khi nền kinh tế nước ta đang gặp nhiều khó khăn bởi ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 và những yếu kém nội tại của nền kinh tế cũng như các tác động tiêu cực khác từ bên ngoài.
Liên quan đến đề xuất của Bộ Tài chính xin ý kiến rộng rãi về dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về mức giảm trừ gia cảnh mức thu nhập cá nhân.
Đại diện Bộ Tài chính cho biết, mức giảm trừ đối với người nộp thuế là 9 triệu đồng một tháng, thì mức giảm trừ đối với mỗi người phụ thuộc là 3,6 triệu đồng một tháng.
Trường hợp chỉ số giá tiêu dùng CPI biến động trên 20% so với thời điểm luật có hiệu lực thi hành hoặc thời điểm điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh gần nhất thì Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh phù hợp với biến động giá cả để áp dụng cho kỳ tính thuế tiếp theo.
Về việc kiểm soát dịch COVID-19 trong thời gian tới, đại diện Bộ Y tế cho biết đã có kịch bản ứng phó nếu diễn biến phức tạp và hiện nay vẫn đang kiểm soát tốt tình hình khi người Việt Nam ở Hàn Quốc trở về, kiên quyết cách ly toàn bộ hành khách nếu đi từ vùng dịch. Hiện Việt
Cũng đã dừng không đón máy bay của các hãng hàng không nước ngoài đến Việt Nam từ vùng dịch. Trước đây có khoảng 37 chuyến bay từ Hàn Quốc về Việt Nam, giờ chỉ còn 20 chuyến của Vietnam Airlines và Vietjet Air.
Liên quan đến việc các tập đoàn tổng công ty chuyển về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn, nay xin chuyển về trực thuộc các bộ ngành như trước đây, đại diện Ủy ban Quản lý vốn nhà nước cho biết, khi các doanh nghiệp chuyển giao về thì các hồ sơ giấy tờ kèm theo không đầy đủ. Bên cạnh đó, phải mất thời gian để kiện toàn đội ngũ cán bộ.
triển khai thực hiện trước
Kia trong cái trình tự thủ tục mà phê duyệt các cái dự án liên quan của các doanh nghiệp thì do là đối với cả các dự án, nếu mà dự án đầu tư công thì cái về quy trình trình tự thủ tục thì nó tương đối rõ.
Nhưng mà liên quan đến một số những cái dự án liên quan của cái dự án sử dụng cái vốn của doanh nghiệp nhà nước thì đây chúng ta chịu sự điều chỉnh của cả luật đầu tư rồi cả cái luật quản lý sử dụng vốn đầu tư nhà nước vào doanh nghiệp.
Thì trong cái quá trình triển khai thực hiện này nó có những cái nội dung mà liên quan là trong việc mà phê duyệt dự án thì là có những cái là thẩm quyền của Thủ tướng, có những cái dự án thẩm quyền của địa phương về chủ trương đầu tư.
Và có cái thẩm quyền liên quan trong cái cơ quan đại diện chủ sở hữu.
Thì qua quá trình triển khai thực hiện thì có những cái dự án trong khối doanh nghiệp thì đôi khi lại thực hiện theo một số quy định luật chuyên ngành.
Khi triển khai thực hiện về ủy ban thì chúng tôi chiếu theo những quy định liên quan đến các quy định luật trình tự thủ tục, nếu như không phù hợp.
Và khi mà đánh giá xác định những dự án chúng tôi thấy không có hiệu quả thì chúng tôi sẽ yêu cầu phải làm rõ những nội dung này.
Và yêu cầu phải khi nào đưa ra cái phương án phù hợp thì lúc đó thì mới có căn cứ để báo cáo các cấp có thẩm quyền, cũng như là cái trình tự thủ tục thực hiện là phải đúng quy định pháp luật.
Về việc Hải Phòng chi 269 tỷ đồng tặng quà người dân, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho biết đầu tiên phải xác định vấn đề thẩm quyền thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố, tuy nhiên cũng cần phải rà soát lại.
Trong cái điều kiện bây giờ thì chúng ta cũng phải nên như thế này.